Theo cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an, ngày 4 tháng 12, đơn vị phối hợp với các lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện và bắt quả tang đối với Trần Văn Quang, người làm thủ tục hải quan, và Nguyễn Văn Khanh, tài xế, nhập khẩu và vận chuyển hàng hóa là dược liệu qua biên giới.
Tuy nhiên, các đối tượng mở tờ khai thông quan dưới dạng hàng hóa là hoa quả khô.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 388 trên 406 bao hàng hóa chứa 72 chủng loại dược liệu.
Quang và Khanh khai số hàng hóa trên vận chuyển thuê cho Lâm Đình Hưng và Lâm Đình Hoài.
Ngay sau đó, lực lượng công an đồng loạt khám xét khẩn cấp phương tiện, văn phòng làm việc và kho hàng của Hưng và Hoài, thu giữ hơn 100 tấn dược liệu cùng nhiều hồ sơ, tài liệu liên quan.
Mở rộng chuyên án, lực lượng công an đã khám xét nhiều cửa hàng buôn bán dược liệu tại Hà Nội, Bắc Ninh, Nam Định, Nghệ An và thành phố Hồ Chí Minh, thu giữ trên 15 tấn dược liệu các loại không có hóa đơn chứng tử.
Vào rạng sáng ngày hôm nay, công.
Thành phố Bảo Lộc của tỉnh Lâm Đồng đã chặn bắt hàng chục đối tượng đang tổ chức đua xe trái phép trên quốc lộ 20, tạm giữ 32 xe máy các loại.
Có khoảng 50 quái xế với hàng chục chiếc xe được độ chế tổ chức đua xe trên quãng đường dài khoảng 10 km trên quốc lộ 20 trong sự cổ vũ của hàng trăm thanh niên.
Vụ đua xe tạo ra tiếng gầm rú inh ỏi làm các phương tiện lưu thông trên đường đều phải tấp vào lề.
Thanh niên, thiếu niên cùng 32 xe máy các loại đã bị tạm giữ.
Hiện công an thành phố.
Bảo Lộc đang củng cố hồ sơ để xử lý các hành vi đua xe trái phép của các đối tượng.
Một nhóm 9 đối tượng đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Bình Tân bắt quả tang.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4 con gà, 8 điện thoại, 7 xe mô tô và số tiền gần 18 triệu đồng.
Tụ điểm đá gà trên do đối tượng Đào Ngọc Tới đứng ra tổ chức, hưởng số tiền 10% sau mỗi lần cá cược.
Công an huyện Bình Tân đã đưa nhóm đối tượng cùng tăng vật về cơ quan để tiếp tục làm rõ xử lý theo quy định.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra trên địa bàn huyện Rồng Trôm của tỉnh Bến Tre giữa xe mô tô với xe ô tô tải làm một người phụ nữ chết tại chỗ.
Theo đó, khoảng 13 giờ chị Nguyễn Thị Mai Trinh điều khiển xe mô tô lưu thông theo hướng từ huyện Ba Chi đi thành phố Bến Tre.
Khi chị Trinh lưu thông đến ấp Nghĩa Huấn, xã Mỹ Thạnh, huyện Rồng Trôm.
Thì bất ngờ xảy ra tai nạn với xe ô tô tải do tài xế Nguyễn Minh Trúc điều khiển lưu thông theo hướng ngược lại. Hậu quả vụ tai nạn làm chị Trinh chết tại chỗ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.